Thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về xóa đói giảm nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động các nguồn lực xã hội chung tay cùng với chính quyền thành phố nỗ lực để giảm nghèo bền vững.
Thành phố hiện có khoảng 102.000 hộ nghèo, hộ cận nghèo, chiếm khoảng hơn 4% dân số.
Trong đó, hơn 50% số hộ nghèo, hộ cận nghèo còn thiếu hụt về chiều giáo dục đào tạo nghề.
Để thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững, hàng năm thành phố đã tổ chức khảo sát.
Và mở hàng trăm lớp đào tạo nghề cho các đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Như nghề may công nghiệp, cơ khí, nghề kinh doanh dịch vụ nhà hàng khách sạn, v.v.
Đây là một cái chương trình rất là hiệu quả, mình chăm lo đến cho bà con nghèo.
Đồng thời là hướng đến cái phương tiện sinh kế cũng như làm sao là giúp được cái cần câu chứ không phải là con cá.
Chẳng hạn như người không có công ăn việc làm mà có nghề.
Thì mình hướng dẫn rồi mình giới thiệu để có công ăn việc làm, tạo một cái sự ổn định trong gia đình.
trong năm hai nghìn mười tám
Hưởng ứng về cái quỹ vì người nghèo của thành phố.
Ngân hàng Bưu điện Liên Việt đã đóng góp vào quỹ 10 tỷ đồng.
Để chăm lo cho đời sống những cái hộ khó khăn của thành phố.
Các chính sách và giải pháp hỗ trợ giảm nghèo của thành phố từ nay đến năm 2030.
Được thực hiện theo hướng giảm dần từ trợ cấp sang tác động hỗ trợ cho hộ nghèo.
Hộ cận nghèo an tâm tổ chức sản xuất kinh doanh, cải thiện cuộc sống để tự vươn lên.
Trong thời gian tới thì cũng kiếm có may sửa.
Đồ trong gia đình hay là trong chung cư thêm vậy đó.
Để có thu nhập để mà ổn định gia đình chút xíu.
Chứ chồng sửa giày dép thì không có bao nhiêu tiền hết.
Em ráng cố gắng để mà em kiếm nguồn may về em làm.
Để cải thiện lại cuộc sống cho có nguồn thu nhập để em nuôi hai con.
Hàng năm, để thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Thành phố huy động hơn 3.749 tỷ đồng từ các tổ chức xã hội.
Các mạnh thường quân để hỗ trợ người nghèo.
Nhờ sự chung tay của thành phố.
Hàng năm đã có hàng nghìn hộ nghèo được thoát nghèo.